Theo thông báo mới nhất, bến xe miền Đông tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng phụ thu vé xe từ 20.
Trong những ngày cao điểm dịp Tết Đinh Dậu 2017 nhằm bù giá cho xe chạy về vắng khách.
Bến xe miền Đông sẽ phát hành bán vé trước với các xe trái tuyến, xe buýt và xe hợp đồng tăng cường.
Hoặc do xe doanh nghiệp ủy thác cho bến xe bán vé.
Ngày bắt đầu và kết thúc bán vé trước từ ngày 20 tháng 11 âm lịch đến hết ngày 26 tháng 12 âm lịch.
Tức từ ngày 18 tháng 12 năm 2016 đến hết ngày 23 tháng 1 năm 2017, cho khách đi từ ngày 24 tháng 12 âm lịch đến ngày 28 tháng 12 âm lịch.
Tức là từ ngày 21 tháng 1 đến ngày 25 tháng 1 năm 2017. Vé bán cả ngày thứ bảy, chủ nhật.
Ngoài ra, bến xe miền Đông còn tổ chức bán vé trực tuyến nhằm tạo thuận lợi cho hành khách mua vé.
Dự báo số lượng hành khách từ bến xe miền Đông về các địa phương ăn Tết trong dịp Tết Nguyên đán.
Đinh Dậu năm 2017, tăng khoảng 3% so với năm 2016.
Lượng khách tập trung đi chủ yếu vào các ngày từ 22 đến ngày 28 tháng Chạp.
Giá vé tăng từ 20 đến 60% là bởi ở các tuyến từ tỉnh ngược về tp hcm hầu như xe không có khách.